Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã có buổi tiếp đoàn nữ nghị sĩ Quốc hội Nhật Bản do hạ nghị sĩ Tsuchiya Shinako, trưởng ban vì sự phát triển của phụ nữ của Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản làm trưởng đoàn, dẫn đầu chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đánh giá cao chuyến thăm làm việc tại Việt Nam lần này của đoàn, khẳng định Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ và đánh giá cao quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản đang phát triển mạnh mẽ, toàn diện và thực chất.
Mong muốn thời gian tới, các nữ nghị sĩ Nhật Bản sẽ ủng hộ và tạo điều kiện qua việc xây dựng, ban hành các chính sách pháp luật phù hợp để hai nước thúc đẩy hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt lĩnh vực khoa học công nghệ cao và nông nghiệp công nghệ cao.
Bà Tsuchiya Shinako, trưởng ban vì sự phát triển của phụ nữ, Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản cho biết, các nghị sĩ Nhật Bản luôn tạo điều kiện thuận lợi để cộng đồng người Việt tại Nhật Bản sinh sống ổn định, học tập, làm việc hiệu quả.
Và mong muốn thời gian tới, hai bên sẽ tăng cường hơn nữa các hoạt động giao lưu, trao đổi đoàn với các nữ đại biểu Quốc hội, qua đó góp phần tăng cường hợp tác giữa hai nước cũng như vun đắp tình hữu nghị.